Trong phần tin quốc tế, Hội nghị thượng đỉnh Bộ Tứ Normandy đạt kết quả tích cực.
Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng trợ giúp Afghanistan loại trừ IS.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 9 tháng 12 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Moscow.
Trong chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Theo lời mời của Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Matvienko và Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Volodin.
Trong thời gian ở Moscow, Chủ tịch Quốc hội sẽ có các cuộc hội đàm, hội kiến.
Với các nhà lãnh đạo Hội đồng Liên bang và Duma Quốc gia Nga.
Dự phiên họp đầu tiên của Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện giữa Duma Quốc gia Nga và Quốc hội Việt Nam.
Hai bên sẽ trao đổi nhằm tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Về mọi mặt, đặc biệt là qua kênh nghị viện.
Chuyến thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng khi Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sẽ cùng lãnh đạo cấp cao Liên bang Nga.
Thảo luận các biện pháp tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Nhất là thúc đẩy hợp tác qua kênh nghị viện trên mọi lĩnh vực như kinh tế, chính trị, văn hóa.
Vào tối ngày 9 tháng 12, nhân chuyến thăm chính thức Liên bang Nga tại khu tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow.
Ở thủ đô Moscow, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã có buổi gặp gỡ và trò chuyện thân mật với đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Liên bang Nga.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt cộng đồng, Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga Đỗ Xuân Hoàng.
Đã báo cáo với Chủ tịch Quốc hội và đoàn về tình hình cuộc sống, tâm tư tình cảm của bà con.
Đại diện cộng đồng đã trình bày với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn một số ý kiến.
Về việc truyền lại những giá trị văn hóa lịch sử của đất nước cho các thế hệ con em của cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Quan tâm phổ biến tới cộng đồng những bộ luật mới của đất nước, tạo điều kiện bố trí việc làm đúng ngành nghề.
Cho các sinh viên theo học tại Liên bang Nga trở về phục vụ Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng khi được đến thăm và nói chuyện với cộng đồng người Việt tại Nga.
Khẳng định cộng đồng người Việt Nam tại Nga luôn đoàn kết tương trợ lẫn nhau, trở thành cộng đồng mạnh.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn mỗi người Việt sinh sống công tác tại Nga sẽ là cầu nối, là sứ giả.
Để giới thiệu những truyền thống, bản sắc văn hóa tiêu biểu của người Việt tới bạn bè Nga.
Giúp tăng cường hiểu biết gắn bó giữa hai dân tộc Việt Nga.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những kiến nghị của bà con và khẳng định những tâm tư của bà con cộng đồng người Việt tại Nga.
Về các thủ tục pháp lý để được cư trú làm ăn thuận lợi tại nước sở tại.
Luôn được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội chú trọng trong các chương trình hội đàm trao đổi với lãnh đạo Liên bang Nga.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng chia sẻ với bà con về tình hình kinh tế xã hội Việt Nam thời gian qua.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đánh giá cao những nỗ lực của cá nhân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam.
Tại Liên bang Nga trong việc hỗ trợ cho mọi hoạt động của cộng đồng, thúc đẩy hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Góp phần phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam nhiệm kỳ 2019-2024 với khẩu hiệu hành động.
Thanh niên Việt Nam yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập, phát triển sẽ diễn ra tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội vào chiều nay, mùng 10.
Tham dự đại hội sẽ có 1.000 đại biểu là cán bộ, hội viên, thanh niên tiêu biểu trên các lĩnh vực trong và ngoài nước.
Đại hội sẽ tiến hành tổng kết đánh giá công tác hội và phong trào thanh niên nhiệm kỳ 7, xây dựng mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp công tác hội và phong trào thanh niên nhiệm kỳ 8.
Hai nghìn hai mươi bốn, báo cáo về việc không sửa đổi bổ sung điều lệ Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, hiệp thương chọn cử Ủy ban Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8.
Phiên khai mạc trọng thể sẽ diễn ra vào sáng ngày 11 tháng 12 và đại hội sẽ bế mạc vào ngày 12 tháng 12. Ngày
Tháng 12 tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai, Hiệp hội Cà phê Ca cao Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Cà phê Việt Nam lần thứ 3 năm 2019.
Với chủ đề Văn hóa thưởng thức cà phê, Ngày cà phê Việt Nam lần thứ ba tiếp tục nhấn mạnh về văn hóa thưởng thức cà phê của người dân Việt Nam cũng như những tín đồ cà phê trên toàn thế giới.
ngày cà phê việt nam còn là diễn ra trong các hội thưởng thức cà phê
Cần triển khai các giải pháp về chế biến sâu, sử dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ chế biến hiện đại, liên kết vùng nguyên liệu, đẩy mạnh xúc tiến thương mại, quảng bá thương hiệu và văn hóa cà phê Việt Nam nhằm thúc đẩy phát triển ngành cà phê ngày càng bền vững.
Buổi lễ cũng đã tôn vinh khen thưởng các doanh nghiệp, hợp tác xã, các tổ chức cá nhân có thành tích tiêu biểu trong việc trồng sản xuất cà phê theo chuỗi phát triển bền vững, cùng các cửa hàng cà phê được nhiều người yêu thích trong tổng số 26.000 quán cà phê trên cả nước.
Theo Bộ Công Thương, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 11 tháng của năm nay ước tính đạt hơn 473 tỷ đô la Mỹ. Vì vậy, kim ngạch xuất nhập khẩu cán mốc 500 tỷ đô la Mỹ trong tháng 12 này được đánh giá là hoàn toàn khả thi.
Tính đến thời điểm này, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đã hoàn thành 91,8% so với mục tiêu đề ra từ đầu năm.
Hàng hóa Việt Nam đã tiếp tục khai thác các thị trường truyền thống và phát triển thêm nhiều thị trường mới từ việc tận dụng các FTA.
Kết quả này được cho là do việc không ngừng cải cách thủ tục hành chính, tạo hành lang thông thoáng cho doanh nghiệp hoạt động.
Dự báo năm 2019 này sẽ tiếp tục là năm cả nước xuất siêu với cán cân thương mại cao nhất từ trước đến nay, đạt khoảng 9 tỷ đô la Mỹ.
Với chủ đề Để du lịch Việt Nam thực sự cất cánh, Diễn đàn cấp cao du lịch Việt Nam 2019 do Hội đồng Tư vấn Cải cách Thủ tục Hành chính của Thủ tướng.
Phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hiệp hội Du lịch Việt Nam tổ chức đã thu hút gần 2.000 đại biểu tham gia.
Diễn đàn đã ghi nhận nhiều sáng kiến, đề xuất nhằm thúc đẩy du lịch phát triển.
Tại diễn đàn, các chuyên gia du lịch, đại diện doanh nghiệp đề xuất với lượng khách quốc tế tăng trưởng nhanh.
Trong thời gian qua thì ưu tiên trước mắt là tập trung vào sự bền vững của môi trường và cơ sở hạ tầng.
Tiếp đến là môi trường kinh doanh và ứng dụng công nghệ thông tin.
Bên cạnh đó cũng cần tính đến chính sách tạo thông thoáng hơn cho visa, sự chuyên nghiệp của đội ngũ phục vụ.
Bởi tuy đứng đầu Đông Nam Á về tăng trưởng khách quốc tế, nhưng số lượng khách trở lại Việt Nam tương đối thấp, chưa đến 40%.
Cần phải cải thiện visa cũng như là đơn giản hóa các thủ tục đối với các du khách.
Ví dụ như tại Thái Lan thì hầu hết các du khách có thể cư trú.
Ngày mà không cần visa, trừ một số quốc gia.
Còn tại Việt Nam, đối với nhiều quốc gia châu Âu chỉ là 2 tuần.
Một số du khách than phiền rằng họ không có đủ thời gian để trải nghiệm.
Trung bình của du khách nước ngoài tại Việt Nam ấy thì nó mới chỉ bằng khoảng 2/3 cái chi tiêu trung bình cho một cái du khách nước ngoài vào Thái Lan thôi.
Và có nghĩa là chúng ta cần phải hướng tới các cái đối tượng khách hàng vừa ở lâu hơn và hàng ngày chi nhiều tiền hơn.
Một trong những bất cập hiện nay còn ở hạ tầng hàng không.
Khách du lịch quốc tế đến Việt Nam bằng đường hàng không, giúp du lịch Việt Nam đạt tốc độ tăng trưởng gấp đôi giai đoạn 2000.
Trong khi đó, các sân bay trọng điểm như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang quá tải, nhiều thời điểm chưa được đáp ứng nhu cầu.
Hiện nay có những cái điểm nghẽn về đặc biệt là cơ sở hạ tầng về hàng không tại một số các cái trung tâm du lịch, ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh.
Đấy là những cái điểm nghẽn mà chúng ta cần phải tháo gỡ trong thời gian tới.
Những ý kiến đóng góp của các chuyên gia doanh nghiệp địa phương tại diễn đàn sẽ được các đơn vị chuyên môn tổng hợp, báo cáo chính phủ để tiếp tục nâng cao năng lực cạnh tranh của du lịch Việt Nam.
Để chuẩn bị phục vụ nhu cầu đi lại của người dân dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2020, thành phố Hà Nội sẽ tăng cường 2.200 lượt xe tại các bến xe trung tâm như Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng yêu cầu các bến xe tăng cường kiểm tra, giám sát chất lượng các phương tiện hoạt động kinh doanh vận tải, yêu cầu các nhà xe thực hiện nghiêm túc biểu đồ, lộ trình, thời gian chạy xe, tốc độ theo quy định, không dừng đỗ đón trả khách sai quy định, chở quá số người so với tải trọng xe cho phép, tuyệt đối không uống rượu bia, sử dụng chất kích thích trong thời gian làm việc.
Sở yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải không được tùy tiện tăng, phụ thu giá cước khi chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Thưa quý vị, giá lợn hơi đang tiếp tục đà tăng vọt tại nhiều địa phương trên cả nước. Tại một số chợ đầu mối, thịt lợn phía Bắc đã ghi nhận mức giá lên tới 86 đến 87.000 đồng một kg. Các công ty chăn nuôi lợn ở hai miền Bắc Nam cũng tăng giá từ 1.000 đến 3.500 đồng một kg trong ngày hôm nay.
Cụ thể, giá lợn hơi tại Thái Bình, Lạng Sơn, Hưng Yên, Hà Nam đều có thương lái trả
Sáu đến 87.000 đồng một kg. Lào Cai, Vĩnh Phúc, Đan Phượng, Ba Vì, Thái Nguyên cũng đạt mức 84.000 đến 85.000 đồng một kg. Tại Phú Thọ, Nam Định, Hà Nội, Yên Bái, Ninh Bình, giá dao động trong khoảng 77.000 đến 81.000 đồng một kg.
Ngoài ra, công ty chăn nuôi lợn CP miền Bắc tiếp tục điều chỉnh tăng giá lợn thêm 1.000 đồng một kg trong ngày hôm nay, đánh dấu ngày tăng thứ hai liên tiếp sau một thời gian chững lại.

Quận 1 và quận 3, camera giám sát phục vụ cho quá trình điều tra, quản lý của cơ quan chức năng, đồng thời mang tính chất răn đe, cảnh báo khi người dân có ý định sử dụng ma túy.
Đây là một trong những biện pháp tăng cường quản lý của Công an Thành phố Hồ Chí Minh trong việc kiểm tra, giám sát, phát hiện, xử lý kịp thời những trường hợp sử dụng ma túy, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn trong thời gian tới. Phòng Cảnh

Chiếm đoạt. Bằng thủ đoạn này, các đối tượng đã thực hiện chót lọt khoảng 5 vụ ở các tỉnh trên toàn quốc với số tiền lên đến hơn 10 tỷ đồng.
Trong đó, chỉ riêng vụ án mới xảy ra tại Phú Thọ, các đối tượng đã chiếm đoạt 3 tỷ 140 triệu đồng của một doanh nghiệp có trụ sở ở Hà Nội.
Hiện Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ và khởi tố 5 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thu giữ được 69 con dấu giả các loại, 26 bộ hồ sơ ủy nhiệm chi giả của 26 doanh nghiệp khác nhau.
Tiếp theo cho phần tin quốc tế.
Hội nghị thượng đỉnh Bộ Tứ Normandy đạt kết quả tích cực.
Thổ Nhĩ Kỳ.

Hội nghị thượng đỉnh Bộ Tứ Normandy vừa kết thúc tại Paris, Pháp đã đạt được nhiều kết quả tích cực với tuyên bố chung 3 điểm khẳng định kết quả của hội nghị.
Các lãnh đạo Nga, Đức, Pháp và Ukraine đã thông qua tuyên bố chung 3 điểm về kết quả hội nghị Bộ Tứ Normandy.
Bao gồm thỏa thuận Minsk về Donbass, tiếp tục là nền tảng cho công việc của Bộ Tứ Normandy.
Bổ sung thêm điều khoản mới trước cuối tháng 3 năm 2020 về việc phân chia bố trí lực lượng ở vùng Donbass.
Các nhà lãnh đạo Bộ Tứ Normandy cam kết ủng hộ việc thực thi toàn diện chế độ ngừng bắn ở Donbass đến cuối năm nay.
Kêu gọi các bên tổ chức trao đổi người bị bắt giữ trước cuối năm hai nghìn hai mươi.
Tại họp báo chung, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố.
Các nhà lãnh đạo nhấn mạnh tới sự cần thiết duy trì lệnh ngừng bắn tại Donbass đến cuối năm.
Và kế hoạch mới về giả phá bom mìn tại các vùng lãnh thổ miền đông Ukraine.
Ông nêu lập trường của Kiev về việc khôi phục toàn diện việc kiểm soát biên giới với Nga.
Đồng thời tuyên bố chính quyền Ukraine không cho phép việc thay đổi hiến pháp hướng đến liên bang hóa đất nước.
Về phần mình, Tổng thống Nga Putin đánh giá tích cực hội nghị thượng đỉnh và tuyên bố chung đã được thông qua.
Đã khẳng định vai trò không thể thay thế của thỏa thuận Minsk về vấn đề Donbass.
Tháng 12, chính phủ New Zealand xác nhận 5 người thiệt mạng, 8 người khác hiện vẫn mất tích.
Và 31 người đang được điều trị tại bệnh viện sau vụ núi lửa trên đảo trắng của nước này phun trào một ngày trước đó.
Giới khoa học nhận định hòn đảo là một thảm họa đang ngủ yên trong nhiều năm.
Và việc cho phép khai thác du lịch hàng ngày trên các ngọn núi lửa là một điều hết sức nguy hiểm.
Theo các nhà khoa học tại Australia.
Mỗi năm đảo Trắng thu hút tới hơn 10.000 khách du lịch đến tham quan.
Tuy nhiên, có rất ít cảnh báo rủi ro được phát đi, kể cả trên trang web của cơ quan du lịch New Zealand.
Bất chấp việc giới chuyên gia đã lên tiếng bày tỏ quan ngại núi lửa White Island đang gia tăng hoạt động trong thời gian gần đây.
Trong vòng vài tuần qua, núi lửa đã được cảnh báo nguy hiểm ở cấp độ 2, là mức cảnh báo tình trạng bất ổn núi lửa vừa phải.
Bao gồm nguy cơ bất ổn núi lửa và khả năng phun trào trong thang 5 cấp độ.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cho rằng cấp cảnh báo này còn quá thấp so với thực tế.
Hiện các nhà chức trách vẫn đang tiếp tục công cuộc tìm kiếm người mất tích.
Tuy nhiên, nhận định cho thấy khả năng sống sót của họ là rất thấp.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan ngày 9 tháng 12 tuyên bố Ankara sẽ cung cấp mọi trợ giúp cần thiết.
Để loại bỏ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS khỏi Afghanistan.
Phát biểu tại Istanbul, Tổng thống Erdogan nêu rõ sự bùng nổ của virus IS tại Afghanistan.
Phải được ngăn chặn. Theo ông, để ngăn chặn các tổ chức khủng bố tìm ra môi trường thích hợp tại khu vực.
Cộng đồng quốc tế cần tăng cường đầu tư vật chất và tinh thần tại Afghanistan.
Ông Erdogan khẳng định bỏ mặc Afghanistan bằng cách tập trung vào một vài thành tựu đạt được trong vài năm qua.
Sẽ để lại những tổn thất không thể thay thế.
Theo quan điểm của ông, lĩnh vực tư nhân và các dự án khu vực cần đóng vai trò lớn.
Trong việc phát triển kinh tế và xã hội ở Afghanistan.
Hàng loạt lớp tro đen từ các đám cháy rừng đã khiến những bãi biển nước xanh trong.
Ở thành phố Sydney của Australia trở nên loang lổ với những lớp bùn than đặc quánh.
Giới chuyên gia lo ngại hiện tượng này có thể làm ô nhiễm nguồn cung nước sinh hoạt.
Của thành phố cảng nếu bụi tro bay vào các bể chứa nước ngọt.
Với hơn 2 triệu hectare đất hoang đầy bụi rậm đã bị thiêu rụi và hơn 10 đám cháy khác.
Vẫn đang tiếp tục hoành hành trên bờ biển phía đông Australia.
Các nhà khoa học cảnh báo.
Nếu những tàn tro rơi xuống các bể chứa nước ngọt ở Sydney tích tụ.
Có thể dẫn tới hiện tượng tảo độc nở hoa.
Khi hoa tảo bắt đầu quá trình phân hủy, chúng sẽ sử dụng hết lượng oxy.
Và làm giảm môi trường oxy sinh tồn của cá, gây ra nguy cơ cá chết hàng loạt.
Sydney đang đối mặt với hạn hán và nguồn nước sinh hoạt giảm sút nghiêm trọng.
Khu vực Greater Sydney và Illawarra sẽ phải hạn chế sử dụng nước cấp độ 2 trong ngày hôm nay.
Theo đó, tất cả cư dân không được sử dụng các vòi tưới trong vườn.
Người dân cũng phải sử dụng xô hoặc can đựng nước cho việc rửa xe hoặc chăm sóc cây thủy sinh.